Tại huyện Bình Sơn, UBND tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với tập đoàn FLC tổ chức khởi công.
Quần thể du lịch nghỉ dưỡng tiêu chuẩn quốc tế FLC Quảng Ngãi.
Đây là sự kiện trong chuỗi hoạt động chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trần Đức Lương, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng hàng nghìn người dân địa phương.
Quần thể du lịch nghỉ dưỡng FLC Quảng Ngãi có quy mô hơn 1.000 hectare, gồm 4 phân khu khách sạn.
Resort cao cấp và hai phân khu đô thị biển với tổng mức đầu tư giai đoạn đầu khoảng 11 tỷ đồng.
Quảng Ngãi có rất nhiều tiềm năng để phát triển du lịch, nhất là du lịch nghỉ dưỡng.
Tập đoàn FLC đầu tư các dự án đô thị kết hợp du lịch sinh thái ven biển.
Hình thành một tổ hợp đô thị biển kết hợp du lịch nghỉ dưỡng hiện đại, đồng bộ.
Cùng hệ thống tiện ích đa dạng về khu du lịch trải nghiệm, không gian văn hóa cộng đồng được kỳ vọng.
Là cú hích phát triển du lịch dịch vụ tương xứng với tiềm năng của Quảng Ngãi.
Dự kiến quần thể du lịch sinh thái FLC Quảng Ngãi sẽ được đưa vào khai thác trong năm 2020.